Vâng, thưa quý vị, trong những ngày qua, nhiều người dân thủ đô đã mang theo hoa tươi đặt dưới chân tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ.
Thay lời tri ân ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã hy sinh trong quá trình làm nhiệm vụ chữa cháy tại quán karaoke tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Từng học chung trường cấp 3 với Thượng úy Đỗ Đức Việt, Ngọc Linh và Minh Hương tới giờ phút này vẫn chưa thể tin người anh khóa trên của mình đã ra đi mãi mãi. Bọn em biết tin xong thì bọn em.
từng học trung trường cấp ba với thượng úy đỗ đức việt ngọc linh và minh hương tới giờ phút này vẫn chưa thể tin người anh khóa trên của mình đã ra đi mãi mãi
Những người chưa từng một lần gặp mặt. Thế nhưng, nay tất cả cùng mang chung một nỗi đau xót xa.